Cách đây đúng 70 năm, đêm ngày 17 tháng 2 năm 1947, được lệnh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Các chiến sĩ trung đoàn thủ đô đã anh dũng vượt qua vòng vây dày đặc của quân địch.
Tổ chức vượt sông Hồng, rút quân an toàn lên chiến khu.
Sự kiện lịch sử này còn được gọi là cuộc lui quân thần kỳ.
Mời quý vị cùng nghe lại những câu chuyện sống động, hào hùng trong đêm rút quân.
Qua hồi ức của những chiến sĩ cảm tử quân Trung đoàn Thủ đô.
Những ngày đầu năm 1947, 60 ngày đêm bám trụ, 1.200 chiến sĩ trung đoàn thủ đô đã chiến đấu.
Trong vòng vây của địch với tinh thần quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Để chuẩn bị cho cuộc chiến đấu lâu dài, Bộ Tổng Chỉ huy đã ra lệnh cho Trung đoàn Thủ đô rút khỏi Hà Nội.
Ngõ Phất Lộc, một con ngõ nhỏ hẹp của Hà Nội, 70 năm trước, Vệ Út Phùng Đệ và Lê Ngọc Canh.
Đã cùng những đồng đội trong trung đoàn thủ đô lặng lẽ.
Đi từ con ngõ này trong sương mù dày đặc qua gầm cầu Long Biên, ngay dưới ánh đèn gác của kẻ thù.
Trên vai mỗi người lúc đó vẹn nguyên tấm băng in đậm dòng chữ Trung đoàn Thủ đô. Nhiều chiến sĩ đóng.
Ở đâu? Người ta viết trên tường hay viết chỗ nào có điều kiện, người ta viết ra là Hà Nội ơi sẽ trở về ngày Hà Nội chiến thắng, quyết tâm trở về chiếm lại thủ đô yêu dấu của mình. Đấy là một khẩu hiệu mà tự mỗi người phát, tự mình nghĩ ra, viết trên bảng, viết trên tường, viết trên các cái cầu thang.
Để hình ảnh đó vẫn để lại cho chúng tôi những ngày Hà Nội như thế.
Men sông Hồng, nhân dân xã Tứ Tổng, nay là phường Tứ Liên, đã huy động hơn 40 chiếc thuyền.
Đảm nhiệm việc đưa người vượt sang bờ sông bên kia.
Chỉ trong một đêm, 1.200 người, trong đó có khoảng 175 thiếu niên, người ít tuổi nhất mới lên 8.
Hơn 200 phụ nữ và người già cùng gần 800 chiến sĩ trung đoàn thủ đô.
Đã vượt qua sông Hồng an toàn, bí mật, khiến cho quân Pháp trở tay không kịp.
Không biết là làm nào mà điều động thuyền đông như thế chứ.
Chúng ta cái thuyền đó thì cập dần cập bến đưa các từng đơn vị về sang sông.
Sang sống suốt một đêm đó đã đưa một trung đoàn thủ đô thế là 1.200 người.
Trong một đêm phải.
Lệnh ở trên là phải qua sông hết, không để sót một người ở Hà Nội.
Hồng Hà dòng nước đục lờ, vết chân chiến sĩ trên bờ còn in.
Ra đi ghi nhớ trong tim, thủ đô giải phóng, quyết tâm trở về.
Viết về cuộc lui quân này, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đánh giá là cuộc lui quân thần kỳ.
Vượt qua vòng vây dày đặc của quân địch, một mẫu mực của lòng dũng cảm, khả năng tổ chức.
và tính kỷ luật với sự phối hợp đùm bọc của nhân dân các xã ven sông Hồng.
Chúng ta thấy thần kỳ ở cái chỗ là một hai người đi ra khỏi cái vòng vây đã là khó rồi.
Đằng này cả một cái đơn vị đến 1.200 con người.
Tuy nhiên chúng ta đã chuẩn bị một cách rất khẩn trương trong thời điểm rất ngắn thôi.
Nhưng mà lại đi được một cách rất là êm thấm.
Ngày 17 tháng 2 năm 1947, quân dân ta.
Khỏi thủ đô trong bi tráng, để 9 năm sau, những người con anh dũng ấy lại trở về thủ đô trong oai hùng.
Lời hẹn trong đêm rút quân năm xưa, thê trở về với thủ đô yêu dấu đã trở thành hiện thực.
Năm đã trôi qua, nhưng cuộc lui quân thần kỳ vẫn nguyên vẹn ý nghĩa.
Là một thời khắc quan trọng đóng góp vào thắng lợi cuộc kháng chiến trường kỳ.